Công nghệ thông tin, điện tử, viễn thông, cơ khí tự động hóa, xây dựng, giao thông vận tải.
Vật liệu, hóa chất, năng lượng, nông lâm ngư nghiệp, tài nguyên môi trường.
Y dược, giáo dục đào tạo và các lĩnh vực khác.
Ban tổ chức đã trao giải thưởng cho 90 giải pháp gồm.
6 giải nhất, 12 giải nhì, 28 giải ba, 48 giải khuyến khích.
Khen thưởng 16 đơn vị và 10 cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc tuyên truyền, phổ biến và tổ chức cuộc thi.
Thủ tướng Chính phủ cũng quyết định tặng bằng khen cho 6 cá nhân là chủ nhiệm của các giải pháp đoạt giải nhất.
Cũng tại buổi lễ, Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới đã trao tặng giải WIPO cho hai giải pháp xuất sắc nhất.
Thưa quý vị, sáng nay 18 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo của Hà Văn Thắm, cựu chủ tịch hội đồng quản trị của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Và 30 bị cáo từng là nhân viên của Ocean Bank.
Trong đơn kháng cáo của mình, Hà Văn Thắm xin chấp hành bản án sơ thẩm về tội cố ý làm trái quy định nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm các quy định cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Hà Văn Thắm chỉ kháng cáo tội danh đồng phạm cùng với Nguyễn Xuân Sơn để chiếm đoạt tài sản.
Hà Văn Thắm cho rằng tòa tuyên phạt ông ta phải bồi thường hơn 800 tỷ đồng cho Ocean Bank là chưa đúng.
Với tư cách cổ đông nắm gần 63% cổ phần tại Ocean Bank.
Cựu chủ tịch Ocean Bank đề nghị tòa phúc thẩm tuyên ông không phải bồi thường.
Và buộc Nguyễn Xuân Sơn phải đền bù số tiền chiếm đoạt theo tỷ lệ vốn nắm giữ.
Trong số 30 bị cáo còn lại, Nguyễn Xuân Sơn kêu oan về các tội tham ô tài sản.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Minh Thu, nguyên Phó Tổng giám đốc Ocean Bank.
Đề nghị tòa phúc thẩm xem xét lại tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn và giảm nhẹ hình phạt.
Năm bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, hưởng án treo và miễn trách nhiệm hình sự.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm sáng nay bắt đầu bằng thủ tục xét hỏi.
Và dự kiến kéo dài đến hết ngày 29 tháng 4.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an xã Hòa Xuân.
Khẩn trương điều tra xác minh vụ kẻ gian phóng hỏa đốt cháy 500 trụ tiêu của một hộ dân.
Ở xã Hòa Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là một trong những vụ hủy hoại tài sản gây hậu quả nghiêm trọng trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đây là dãy hồ tiêu của anh Trần Gia, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở tiểu khu 1266, xã Hòa Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chiều ngày 14 tháng 4 vừa qua, cả vườn hồ tiêu với 500 trụ của gia đình anh.
Đã bị kẻ gian phóng hỏa đốt.
Số tiêu này gia đình anh đã trồng chăm sóc 8 năm nay.
và là nguồn thu nhập chính của gia đình. Dạ, 2 giờ thì nghe điện thoại là anh Hảo điện là rẫy em cháy rồi giờ.
Thì thấy cháy cháy tiêu rồi thì tôi sững sờ, nói thật ra là tôi là dân nông mà thấy đứt ruột quá, nước mắt tôi chảy rồi, không biết làm sao được. Bởi vì kinh tế của tôi là sống mảnh đất này mà giờ nó cháy hết rồi. Kiểm tra số tiêu của tôi cháy là 500 trụ, là tiêu năm thứ 8 và năm thứ 5. Nếu chăm sóc được tiêu như này là phải 1 triệu một trụ không đủ. Thì bây giờ thật là gia đình tôi sống trong cái rẫy này, thu nhập hàng ngày trong cái rẫy này mà hàng năm để nuôi con cháu học, bây giờ cháy hết thì không biết gì sinh sống hết. Cũng nhờ cơ quan pháp luật giúp đỡ. Theo anh Trần Gia, thời gian gần đây anh có xảy ra mâu thuẫn với một số người dân có rẫy trong khu vực.
Do các bên có tranh giành nguồn nước hồ gần đó để tưới cây trồng.
Sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân xã Hòa Xuân đã chỉ đạo công an xã, ban tự quản thôn.
Cùng các lực lượng chức năng của xã xuống hiện trường ứng cứu.
Đồng thời xác minh, tìm hiểu nguyên nhân vụ cháy.
Tuy nhiên, do vị trí khu dãy bị cháy nằm xa khu trung tâm xã.
Nên khi lực lượng chức năng vào đến hiện trường.
Thì toàn bộ vườn hồ tiêu của gia đình anh Gia đã bị ngọn lửa thiêu rụi.
Sau khi nhận được thông tin thì chúng tôi đã huy động lực lượng công an xã.
Và một số cái tổ đội dân phòng và người dân ở xung quanh.
Kịp thời đến để chữa cháy, để cứu hộ cứu nạn.
Thế thì khi mà đến thì số lượng cháy của cái.
Số lượng cháy của các trụ tiêu thì đã cháy coi như là đã gần như 100%.
Và cái số lượng mà để mà sống sót ấy, thì gần như là bằng không.
Chính vì thế cho nên là chúng tôi mới thấy đây là một cái vụ việc.
Nó rất là nghiêm trọng và đã kịp thời báo cáo lên công an thành phố.
Để xuống để điều tra làm rõ và phối hợp cùng giải quyết.
Theo ước tính ban đầu của gia đình anh Trần Gia.
Tổng thiệt hại sau vụ hỏa hoạn là trên 500 triệu đồng.
Còn thiệt hại về lâu dài thì không tính hết.
Việc kẻ xấu phóng hỏa đốt cháy vườn tiêu.
Của người dân như thế này là hành vi hủy hoại tài sản rất đáng lên án.
Những năm gần đây, tình trạng kẻ gian chặt phá.
hủy hoại cây trồng như cà phê, hồ tiêu của người dân.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
các tỉnh Tây Nguyên nói chung xảy ra ngày một gia tăng.
Đây là một thực trạng đáng báo động.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng cần sớm điều tra.
Làm rõ đối tượng đã đốt cháy hồ tiêu để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Nông.
Phối hợp với lực lượng chức năng bắt quả tang cơ sở chế biến cà phê.
Của bà Nguyễn Thị Thanh Loan tại thôn 13, xã Đắc Que, huyện Đắk Rơ Lấp.
Đang chế biến cà phê bẩn làm từ các tạp chất, nhuộm màu.
Bằng bột lõi pin con ó.
Và điều đáng nói là cơ sở này được cấp giấy phép kinh doanh từ năm 2000.
Các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương vẫn tiến hành kiểm tra định kỳ.
Thế nhưng không hiểu vì sao cơ sở này vẫn hoạt động trong thời gian dài.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là hiện trường nơi bà Loan dùng để chế biến cà phê bẩn.
Quy trình chế biến, nguyên liệu sản xuất chỉ là đất đá, vỏ cà phê, cà phê thải loại.
Chất bột đen trong những viên pin hiệu con ó được đập vụn trộn với nước.
Sau đó dùng máy trộn bê tông để phối trộn, sấy khô.
Và sản phẩm cuối cùng là cà phê.
Qua công tác nghiệp vụ vào lúc 15 h ngày 15 tháng 4.
Lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Nông chủ trì.
Phối hợp với các ban ngành liên quan.

Bắt quả tang.
Đang chế biến cà phê.
Dùng bột đá và vỏ cà phê trộn với pin đập ra.
Qua đó sau đó là sấy, phơi khô để mang đi tiêu thụ.
Số lượng cơ quan cảnh sát môi trường thu giữ là khoảng 10 tấn đã chế thành phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Trong kho của cơ sở này chứa hơn 12 tấn cà phê đã chế biến thành phẩm.
Hai chậu chứa 35 kg pin đã được đập vụn.
Một xô chứa lõi pin, một xô chứa nước màu đen.
Và nắp pin với trọng lượng 10 kg.
Theo khai nhận của bà Loan, từ đầu năm 2018 đến nay.
Cơ sở này đã xuất bán ra thị trường 3 tấn sản phẩm cà phê.
Được chế biến theo quy trình trên.
Tuy nhiên bà Loan chưa chịu khai địa chỉ tiêu thụ số cà phê bẩn này.
Sự việc xảy ra về cái trường hợp của bà Nguyễn Thị Thanh Loan.
Qua cái biểu hiện cái cảm nhận ban đầu ở bên ngoài.
Cơ sở chỉ là một cái hộ bình thường.
Không có bất cứ một cái biển bảng gì liên quan đến cái hình thức là kinh doanh mua bán nông sản.
Và cũng không có mua bán bất cứ một cái hoạt động nào.
Liên quan đến việc trao đổi mua bán hàng hóa về nông sản.
Mà nhập ở đâu về cho sau khi mà phát hiện ra.
Thì mới biết được là cái cơ sở này mới có giấy phép.
Còn trước giờ thì không có bất cứ một cái hành động nào.
Liên quan đến kinh doanh mua bán nông sản ở địa bàn.
thì hiện nay chính quyền địa phương đã phối hợp
Cùng với cơ quan chức năng để làm rõ về cái hành vi.
Chế biến như vậy và xuất đi đâu thì đang được làm rõ.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ.
Niêm phong toàn bộ số sản phẩm trên.
Và lấy mẫu cà phê đi kiểm nghiệm.
Để tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Thông tin về vụ việc chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật.
Trong các bản tin thời sự sau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Lê Hải Đăng, 28 tuổi.
Ngụ tại xã Mông Thọ B, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Về hành vi tàng trữ trái phép.
Chất ma túy.
Tại hiện trường.
Lực lượng công an thu giữ 3 bịch ma túy đá.
Có trọng lượng là 200 gram.
Một cân điện tử và 34 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Đăng khai nhận.
Mua số ma túy trên từ một phụ nữ.
Không rõ lai lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với mục đích sử dụng và bán kiếm lời.
Trong lúc đang chia nhỏ số ma túy.
Để bán lại cho các con nghiện.
Thì bị công an phát hiện và bắt giữ.
Đến ngày bắt như nào nói rõ lại ha.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Cà Mau.
Vừa ban hành chỉ thị.
Số 11 về các nhiệm vụ.
Và giải pháp cấp bách tăng cường quản lý.
Ngăn chặn, chấm dứt tình trạng tàu cá.
Và ngư dân trong tỉnh.
Khai thác hải sản bất hợp pháp.
Tại vùng biển nước ngoài.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Cà Mau yêu cầu.
Từng cấp ủy chính quyền các địa phương vùng biển.
Đưa mục tiêu nhiệm vụ.
Ngăn chặn chấm dứt tình trạng tàu cá.
Ngư dân trong tỉnh.
Khai thác xa bờ bất hợp pháp.
Ở vùng biển nước ngoài.
vào nghị quyết, kế hoạch năm 2018 và những năm tiếp theo.
Quyền các địa phương, các ngành.
Và các cơ quan chức năng liên quan.
Phải chịu trách nhiệm trước Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nếu để tình trạng tàu cá ngư dân trên địa bàn.
Vi phạm vùng biển nước ngoài.
Đảng ủy Công an.
Phối hợp với Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Chỉ đạo khẩn trương điều tra các trường hợp tàu cá.
Và ngư dân trong tỉnh vi phạm vùng biển nước ngoài.
Bị bắt giữ.
Xác minh làm rõ các đường dây móc nối.
Đưa tàu cá và ngư dân trong tỉnh.
Sang vùng biển nước ngoài đánh bắt bất hợp pháp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu.
Thu hồi 39,2 ha đất.
Tại các dự án phát triển nhà trên địa bàn.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Vừa có văn bản yêu cầu thu hồi 39,2 hectare.
Thuộc quỹ đất 20.
Là quỹ đất xây dựng công trình công cộng.
Phải bàn giao cho thành phố.
Đã hoàn thành giải phóng mặt bằng.
Tại các dự án phát triển nhà trên địa bàn.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Được giao việc lập hồ sơ thu hồi 39,2 hectare đất.
Xây dựng công trình công cộng này.
Giao Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố quản lý.
Chống lấn chiếm và đề xuất phương án sử dụng.
Trước ngày 30 tháng 5 tới.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Lỗ hổng trong quy trình cấp phép.
Chương trình liên kết đào tạo.
Lào Cai tập trung nguồn.
Lực ngăn ngừa bệnh dại lan rộng.
Thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Bộ đã yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Hà Nội dừng chương trình liên kết.
Đào tạo song bằng với trường.
Để kiểm tra, rà soát lại nội dung chương trình.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm quản lý.
Trong quá trình triển khai hợp tác đào tạo.
Quyết định tạm dừng hợp tác với trường.
Đã được trường tiểu học, trung học.
Cơ sở Trung học phổ thông Newton.
Thông báo trên website chính thức của trường.
Từ ngày 17 tháng 4.
Là để yêu cầu trường George Washington.
Cung cấp giấy kiểm định chất lượng.
Theo đề nghị của các cơ quan quản lý giáo dục Việt Nam.
Điều này đã cho thấy.
Khi duyệt hồ sơ cấp phép.
Triển khai đào tạo tại Việt Nam.
George Washington còn thiếu giấy kiểm định chất lượng.
Hoặc nếu có.
Thì hiện giờ cũng đã không còn giá trị.
Khi tôi thành lập ở dưới Florida.
Thì ở đây có giấy kiểm định.
Có nghĩa là Sở Giáo dục không bắt buộc.
High school đó, trở xuống đó.
Là quản lý của Sở Giáo dục.
Và làm báo cáo hàng năm cho Sở Giáo dục.
Cho nên chi.
Sở Giáo dục khuyến khích thôi.
Chứ không phải là bắt buộc.
Cho nên vì lý do đó là.
Lúc tôi mới thành lập đó.
Thì tôi muốn có cái đó.
Nhưng khi tôi dời lên Cali đó.
Thì tôi không cần nữa.
Bởi vì Sở Giáo dục ở Cali đó.
Là nếu muốn lấy cái kiểm định đó.
Thì phải sau 2 năm.
Nhưng trở lại cũng là optional.
Sau 2 năm hoạt động tại tiểu bang Cali.
Nhưng tôi mới giờ về đó.
Mới có mấy tháng thôi mà.
Thì cho nên chi.
Cái thẩm định đó là sau 2 năm.
Nhưng sau 2 năm nó trở lại sợ đó.
Cũng là nói là khuyến khích.
Chứ không phải là bắt buộc.
Theo luật của bang California.

thì việc kiểm định ở các trường phổ thông của cali
Ngoài công lập là không bắt buộc.
Đồng thời, chính phủ Mỹ cũng không quản lý.
Giám sát hoạt động của các trường này.
Ngoài lãnh thổ nước Mỹ.
Tuy nhiên, để có thể được phép liên kết đào tạo.
Tại Việt Nam.
Thì chứng nhận kiểm định lại là một trong những điều kiện bắt buộc.
Quy định này đã được thông báo công khai.
Rõ ràng trên website chính thức.
Của Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chính phủ Hoa Kỳ thì chỉ có thẩm quyền.
Và khả năng giám sát.
Các trường được thành lập.
Và hoạt động trên đất Mỹ.
Chứ không có thẩm quyền.
Hoặc giám sát các trường Mỹ.
Hoạt động bên ngoài lãnh thổ Mỹ.
Đối với cả trường George Washington International School.
Thì Đại sứ quán Mỹ.
Chưa tìm được thông tin về trường này.
Tại bất cứ nguồn thông tin chính thức nào.
Mà đại sứ quán tìm kiếm.
Điều mà dư luận đang thắc mắc.
Là vì sao một trường tư thục.
Không chịu sự quản lý.
Về chất lượng đào tạo của Bộ Giáo dục Hoa Kỳ.
Cũng không có chứng nhận kiểm định chất lượng.
Lại được Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các sở giáo dục và đào tạo.
Cho phép liên kết.
Giảng dạy khắp 14 tỉnh thành của Việt Nam.
Và cũng chỉ đến khi sự việc.
Được các cơ quan báo chí phản ánh.
Thì cơ quan chức năng mới đòi hỏi.
Giấy kiểm định chất lượng.
Phải chăng đây chính là lỗ hổng?
Trong quy trình thẩm định cấp phép.
Đối với các chương trình liên kết đào tạo hiện nay.
Từ đầu năm đến nay.
Tại Lào Cai đã có 3 trường hợp.
Bị chó dại cắn dẫn đến tử vong.
Bệnh dại đang có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là trong mùa hè.
Để phòng chống bệnh dại.
Ngành y tế tỉnh Lào Cai đã tăng cường tiêm phòng.
Cho đàn vật nuôi.
Tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Hạn chế đến mức thấp nhất dịch bệnh lây lan.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Lào Cai.
Từ đầu tháng 4 năm 2018.
Đã phát hiện ổ dịch dại trên động vật.
Ở huyện Bảo Thắng.
Tổng cộng đã có hơn 1.020 trường hợp.
Người dân bị chó cắn.
Phải đến tiêm phòng dại.
Tại các điểm tiêm.
Tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó có gần 150 trường hợp.
Phải tiêm huyết thanh kháng dại.
Do vết thương nguy hiểm.
Hoặc do con vật cắn đã lên cơn dại.
Và 3 trường hợp tử vong vì bệnh dại.
Ngành y tế cũng đã có những văn bản.
Chỉ đạo cho các địa phương.
Bám sát vào cái tình hình thực tế.
Để chúng ta sẽ tiến hành các biện pháp.
Phối kết hợp cùng với lại ngành nông nghiệp.
Chi cục Thú y.
Để quản lý tốt những cái dịch bệnh.
Gia cầm sang người.
Và đặc biệt đối với các súc vật.
Mà trong súc vật thì đặc biệt.
Đó là chó, mèo.
Rồi có cả những cái động vật.
Chim muông nuôi hoang dã là.
Đều có khả năng truyền dạy rất lớn.
Ngay sau khi xuất hiện dịch dại.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo.
Các đơn vị chức năng tăng cường công tác.
Ngăn ngừa để phòng chống bệnh dại.
Lây lan, tổ chức tuyên truyền.
Tiêm phòng dại cho tất cả các con vật nuôi.
Có nguy cơ mắc bệnh dại trên địa bàn.
Y tế dự phòng.
Có đến tuyên truyền gia đình.
Tức là cái ý thức của gia đình.
Tức là để nuôi chó để phòng chống chó dại.
Gia đình đầu tiên là phải nuôi chó.
Phải xích, ra đường là phải dọ mõm.
Trước tiên là phải tiêm phòng.
Phép sinh đầy đủ.
Đối với công tác phòng chống dịch bệnh thì.
Đối với trung tâm y tế.
Huyện Bảo Thắng.
Mà nói thì là một công tác thường xuyên.
Và hàng năm thì trung tâm.
Vẫn có cử cán bộ xuống.
Phối hợp với trạm y tế để tuyên truyền.
Thông qua cái hoạt động tuyên truyền hàng năm này.
Thì cái nhận thức của bà con.
Về công tác phòng tránh.
Dịch bệnh nói chung.
Và bệnh dại nói riêng.
Thì cũng ngày càng được nâng cao.
Cơ bản đại dịch dại trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Đã được khống chế.
Tuy nhiên, ở nhiều khu vực vùng sâu, vùng xa.
Các gia đình thường không tiêm phòng dại.
Cho vật nuôi và tâm lý chủ quan.
Khi bị động vật cắn.
Không chủ động đi tiêm phòng dại.
Sở Y tế tỉnh Lào Cai khuyến cáo.
Người dân cần tiêm phòng dại đầy đủ.
Cho vật nuôi theo hướng dẫn của cơ quan thú y.
Khi bị động vật cắn.
Cần sát trùng vết thương bằng xà phòng.
dưới vòi nước sạch.
Và đến ngay cơ sở y tế gần nhất.
Để được tư vấn, xử lý kịp thời.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Nga và Đức nhất trí thúc đẩy.
Tiến trình chính trị về.

Chuyên gia của tổ chức cấm vũ khí hóa học đến Duma.
Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Đã có cuộc điện đàm.
Trong đó thảo luận về tình hình Syri.
Và dự án dòng chảy phương Bắc 2.
Trong cuộc điện đàm.
Tổng thống Putin nhấn mạnh rằng.
Các cuộc không kích do Mỹ đứng đầu.
Nhằm vào Syri hồi cuối tuần qua.
Đã vi phạm luật pháp quốc tế.
Và gây tổn hại tiến trình hòa bình.
Tại quốc gia Trung Đông này.
Hai bên đều nhất trí khôi phục tiến trình chính trị.
Về vấn đề Syri.
Bao gồm các cuộc đàm phán.
Tại Geneva, Thụy Sĩ.
Cũng như là Astana, Kazakhstan.
Và tiến trình này cần phải tập trung.
Vào nỗ lực chấm dứt cuộc xung đột đẫm máu.
Kéo dài nhiều năm qua tại Syri.
Trước đó cùng ngày.
Ngoại trưởng Đức Heiko Maas tuyên bố.
Nước này có một vai trò trung gian đặc biệt.
Cho phép duy trì kênh đối thoại với Nga.
Về cuộc khủng hoảng Syri.
Trong một diễn biến có liên quan.
Phát biểu trước Nghị viện châu Âu.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Thừa nhận các cuộc không kích của liên quân Mỹ, Anh, Pháp.
Cuối tuần qua nhằm vào Syri.
Không giải quyết được vấn đề gì. Anh đã bắt đầu chiến dịch dọn dẹp tại thành phố Salisbury.
Nơi hai cha con cựu.
Điệp viên hai mang người Nga.
Sergei Skripal bị đầu độc.
Sau khi Bộ Môi trường Anh khẳng định.
Chất độc thần kinh được sử dụng.
Trong vụ việc này ở dạng lòng.
Theo Bộ Môi trường Anh.
Cơ quan phụ trách chiến dịch dọn dẹp.
Một hàm lượng rất nhỏ.
Chất độc thần kinh Novichok.
Ở dạng lỏng.
Đã được sử dụng trong vụ đầu độc.
Bộ này nêu rõ khu vực nghĩa trang.
Nơi chôn cất vợ và con trai ông Skripal.
Đã được mở cửa trở lại.
Trong khi 9 địa điểm khác.
Trong đó có quán rượu, nhà hàng.
Mà cha con ông Skripal tới.
Trước khi xảy ra vụ việc.
Vẫn bị đóng cửa.
Cảnh sát chống khủng bố.
Đang chuyển giao quyền quản lý.
Những khu vực này cho các nhóm chuyên gia.
Khoảng 190 chuyên viên quân sự.
Đang hỗ trợ chiến dịch nói trên.
Và công tác dọn dẹp.
Sẽ phải mất tới vài tháng.
Những khu vực bị nghi ngờ.
Đang được kiểm tra.
Trong khi các món đồ có thể nhiễm độc.
Đã được đem đi tẩy trùng và xét nghiệm lại.
Trước đó, cảnh sát Anh từng cho rằng.
Chất độc đã được bôi lên cửa.
Trước nhà của cựu điệp viên Skripal.
Trong khi đó, hãng thông tấn.
Nhà nước Sana của Syri đưa tin.
Các chuyên gia của tổ chức cấm vũ khí hóa học.
Đã đến thị trấn Duma.
Sau nhiều ngày trì hoãn.
Dự kiến các chuyên gia sẽ bắt đầu công tác điều tra.
Về vụ tấn công hóa học trong ngày hôm nay.
Các điều tra viên quốc tế.
Của tổ chức cấm vũ khí hóa học.
OPCW đã đến Syri từ cuối tuần qua.
Để thực hiện nhiệm vụ xác định.
Xem có xảy ra một vụ tấn công.
Sử dụng vũ khí hóa học ở Duma hay không.
Vụ tấn công tại thị trấn Duma.
Là lý do ba nước Anh, Pháp, Mỹ đưa ra.
Để tiến hành vụ không kích.
Nhằm vào Syri ngày 14 tháng 4.
Các nước phương Tây cáo buộc chính quyền Syri.
Sử dụng vũ khí hóa học trong vụ tấn công.
Trong khi đó, Nga và Syri đã nhiều lần bác bỏ.
Những cáo buộc này, cho rằng vụ việc tại Duma.
Là một kế hoạch được dàn dựng từ trước.
Của phương Tây để tiếp tục can thiệp vào Syri.
Hiện Ả Rập Xê Út cũng đang để ngỏ khả năng.
Sẽ tham gia vào liên quân của Mỹ.
Bằng việc cử binh sĩ tới Syri.
Tuyên bố được Ngoại trưởng nước này đưa ra.
Trong cuộc họp báo tối 17 tháng 4 tại Riyadh.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự báo.
Kinh tế toàn cầu sẽ tăng trưởng vững chắc.
Trong năm tới, nhờ vào sự phát triển.
Nhanh chóng của Mỹ và châu Âu.
Tuy nhiên, cơ quan này cũng cảnh báo.
Nguy cơ xung đột thương mại trên diện rộng.
Có thể sẽ khiến tăng trưởng toàn cầu chệch hướng.
Trong báo.
Cáo triển vọng kinh tế thế giới mới nhất.
IMF giữ nguyên dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Được đưa ra vào tháng 1 vừa qua là 3.
Trong năm 2018 và hai nghìn mười chín.
Con số này cao hơn mức 3.
Tám trong năm ngoái.
Theo IMF, sự phục hồi này là nhờ vào.
Các điều kiện tài chính tốt.
Đà phát triển mạnh, lòng tin thị trường được cải thiện.
Cũng như tác động tích cực từ chính sách.
Kích thích tài chính của Mỹ.
Maurice Obstfeld cảnh báo.
Mặc dù kinh tế thế giới tiếp tục cho thấy đà tăng trưởng mạnh.
Nhưng nguy cơ hạn chế thương mại.
Và các biện pháp đáp trả sẽ làm suy yếu lòng tin.
Và khiến tăng trưởng toàn cầu sớm đi chệch hướng.
Theo ông Morris.
Cuộc chiến thương mại chưa thực sự diễn ra.
Do các chính sách thuế mới vẫn chưa có hiệu lực.
Và hiện vẫn còn thời gian để Mỹ cùng Trung Quốc.
Tránh được cuộc chiến thương mại thông qua cơ chế đàm phán đa phương.
Nhật Bản và Trung Quốc vừa nối lại.
Hoạt động giao lưu quân sự.
Vốn bị gián đoạn kể từ năm 2012.
Do các tranh cãi về chủ quyền lãnh thổ.
Tại quần đảo.
Mà Nhật Bản gọi là Senkaku.
Còn Bắc Kinh gọi là điếu ngư.
Trên biển Hoa Đông.
trong ngày mười bảy tháng bốn
Đoàn đại biểu gồm các sĩ quan cấp cao của Trung Quốc.
Đã được tiếp đón trọng thể tại thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Dưới sự chủ trì của Tổ chức Hòa bình Sasakawa.
Đoàn đại biểu Trung Quốc.
Bao gồm 25 thành viên.
Do Thiếu tướng Từ Quốc Uy dẫn đầu.
Đã tới Nhật Bản từ hôm 15 tháng 4.
Đoàn đã có chuyến thăm kéo dài 8 ngày.
Trong đó có chuyến thăm căn cứ hải quân Kure.
Của lực lượng phòng vệ Nhật Bản.
Và trụ sở chính của lực lượng này tại Tokyo.
Giao lưu quân sự giữa Nhật Bản và Trung Quốc.
Đã diễn ra liên tục trong hơn một thập kỷ.
Kể từ năm 2001.
Trước khi bị đình trệ từ năm 2012.
Do các tranh chấp trên biển Hoa Đông.
Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Hoa Xuân Oánh thông báo.
Hai nước tổ chức vòng tham vấn cấp cao lần thứ 9.
Về các vấn đề trên biển tại thành phố Sendai, Nhật Bản.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 4.
Các quan chức thuộc Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng.
Các ban quản lý và thực thi luật hàng hải.
Của hai nước sẽ tham gia hội nghị này.
Những thông tin về Trung Quốc và Nhật Bản.
Cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay.
Của truyền hình nhân dân.
thân ái chào tạm biệt